Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương Phú Thọ nhận được cuộc gọi cấp cứu tai nạn giao thông nghiêm trọng.
giữa hai xe tải xảy ra trên cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ.
Khi tiếp nhận hiện trường, năm bệnh nhân trong tình trạng tỉnh, đau nhiều vùng ngực bụng và hai chân.
Bệnh nhân mất nhiều máu do vết thương phức tạp ở vùng đầu.
Chân bên phải bị biến dạng, nguy cơ sốc chấn thương rất cao nếu không xử trí kịp thời.
Tuy nhiên, bệnh nhân bị mắc kẹt trong cabin, không thể nhanh chóng đưa bệnh nhân ra.
Đội ngũ cấp cứu 115 đã nhanh chóng tiến hành sơ cứu tại chỗ, giảm đau tích cực.
Đeo nẹp cổ, lấy đường truyền thở oxy, giải phóng vùng ngực bị chèn ép bởi vô lăng, đánh giá tổn thương ngực bụng.
Các vấn đề về đường thở chưa phải can thiệp cấp cứu.
Mục đích lúc này là phải nhanh chóng ổn định tình trạng của bệnh nhân để phối hợp với đội ngũ cứu hộ, công an giao thông giải cứu bệnh nhân.
Do va chạm mạnh, cabin biến dạng, bẹp rúm nên quá trình giải cứu bệnh nhân trong đêm tối gặp rất nhiều khó khăn.
Sau 2 giờ nỗ lực, bệnh nhân đã được ra khỏi cabin.
Bệnh nhân tiếp tục được giảm đau, chống sốc, bù dịch, thở oxy, cầm máu.
Bệnh nhân nhanh chóng được cố định hai chân, kiểm tra toàn trạng và báo trung tâm cấp cứu 115, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương.
Ngay sau khi tiếp nhận được thông tin, bệnh viện đã nhanh chóng chuẩn bị giường máy móc.
Các phương tiện lâm sàng để tiến hành chẩn đoán cho bệnh nhân.
Bệnh nhân bị đa chấn thương, chấn thương ngực kín, gãy xương sườn 4567 bên phải, gãy xương sườn 34567.
Bên trái, gãy xương ức, gãy kín xương đùi bên phải, gãy cổ xương đùi bên phải, gãy xương đốt một ngón, một bàn tay bên phải.
Bệnh nhân đã được theo dõi tại khoa hồi sức cấp cứu của bệnh viện.
Theo các bác sĩ, việc sơ cứu tại hiện trường đúng cách là rất quan trọng.
Bệnh nhân đã được cầm máu, cấp cứu tốt trước khi được ra khỏi cabin.
Hạn chế tối đa tổn thương thêm cho bệnh nhân và mất máu trong quá trình giải cứu.
Trong những vụ tai nạn, những người có mặt đầu tiên tại hiện trường thường là những người không có chuyên môn về y tế.
Nếu họ chưa từng được tập huấn về kỹ năng sơ cứu cơ bản.
Cùng với sự mất bình tĩnh, run sợ, dễ tạo ra những sai sót đáng tiếc.
Sơ cấp cứu là việc cung cấp y tế ngay lập tức cho bệnh nhân hoặc người bệnh.
cho đến khi họ nhận được sự chăm sóc bởi nhân viên y tế chuyên nghiệp.
Việc sơ cấp cứu không phải là chữa các bệnh lý hay chấn thương.
Mà đó là sự chăm sóc ban đầu như sự chấn năng tâm lý đối với người bệnh.
Hoặc người chứng kiến tai nạn, sự kiện chấn thương.
Sơ cấp cứu là một phần quan trọng trong quá trình cấp cứu nhằm mục đích tăng khả năng sống sót.
Cũng như giúp giảm thiểu các nguy cơ ảnh hưởng của chấn thương, tai nạn, thiên tai, bệnh tật.
Những người thực hiện sơ cấp cứu ban đầu là những người tiếp xúc với bệnh nhân hay nạn nhân ngay từ đầu.
Do đó, nếu họ được đào tạo bài bản về kiến thức sơ cứu ban đầu.
Sự hiểu biết về các kỹ năng sẽ là một phần rất quan trọng để hỗ trợ hiệu quả cho nạn nhân.
Sơ cấp cứu ban đầu là điều đặc biệt cần thiết ở bất cứ đâu.
Bởi có những tình huống xảy ra cần phải được tiến hành sơ cấp cứu ngay lập tức.
Từ những giây phút ban đầu, khi mà bệnh nhân chưa thể được đưa đến bệnh viện.
Sơ cấp cứu bao gồm có các bước.
Thứ nhất, đánh giá tình huống.
Thứ hai, lập và thực hiện theo đúng kế hoạch sơ cấp cứu cũng như hỗ trợ của nạn nhân.
Thứ ba, đảm bảo các nạn nhân đang ở trong khu vực an toàn.
Thứ tư, sơ cấp cứu bao gồm cả hỗ trợ tâm lý ban đầu khi cần thiết.
Quá trình thực hiện sơ cấp cứu ban đầu là khác nhau.
Tùy thuộc vào tình huống cụ thể, hoàn cảnh và những trang thiết bị có sẵn.
Hoặc có sự sẵn sàng của sự chăm sóc y tế tiếp theo.
Do đó, những người thực hiện sơ cấp cứu ban đầu cần phải nhanh chóng đưa ra quyết định.
Dựa trên sự hiểu biết và đánh giá của bản thân về những gì sẵn có.
Nguyên tắc trong sơ cấp cứu.
Người thực hiện trong sơ cấp cứu cần tuân thủ bốn nguyên tắc.
Giữ bình tĩnh cho bản thân và không được mạo hiểm đối với sự an toàn của chính bản thân bạn.
Cũng như nạn nhân, điều này nhằm ngăn chặn tình trạng có thêm nạn nhân.
Kiểm soát tốt tình huống chắc chắn rằng hiện trường là an toàn.
Tiến hành sơ cấp cứu ban đầu cho nạn nhân để bảo toàn tính mạng và thúc đẩy quá trình phục hồi.
Cần làm theo từng bước nhằm tránh tình trạng thiếu sót.
Choáng ngợp do lo lắng hoặc tránh bỏ sót những thông tin quan trọng.
Theo tiến sĩ bác sĩ Dương Đình Toàn, Viện Chấn thương Chỉnh hình, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Thực tế cho thấy một tỷ lệ không nhỏ nạn nhân bị tai nạn giao thông tử vong là do không được sơ cứu.
Hoặc sơ cứu không đúng cách trước khi đưa tới cơ sở y tế hoặc đợi xe cấp cứu.
Theo tiến sĩ bác sĩ Dương Đình Toàn nhấn mạnh, hãy gọi cấp cứu 115 nơi gần nhất.
Sau đó đánh giá tình trạng nhanh chóng cho tình huống, xử lý mối đe dọa tính mạng của nạn nhân.
Cụ thể làm theo các bước sau đây.
Kiểm tra tình trạng trí giác.
Khi tiếp cận được người bị nạn, đầu tiên là phải hỏi họ tên họ là gì.
Nếu người bị nạn trả lời được thì họ còn tỉnh táo.
Trong trường hợp không có phản ứng gì, cấu viếng nhẹ lên người sẽ có phản ứng gì hay không?
Câu áp không đáp ứng cho thấy nạn nhân đang hôn mê, có thể đang trong tình trạng nguy kịch.
Kiểm tra đường thở.
Quan sát đường thở nếu có đất cát, răng giả và các dị vật khác ở miệng, mũi gây cản trở đường hô hấp.
Hãy dùng tay lấy dị vật ra, làm thông thoáng đường thở.
Bằng cách quan sát chuyển động của lồng ngực hoặc áp lên má hoặc gần mũi của bệnh nhân.
Nếu thấy bệnh nhân không thở hoặc thở bất thường, tiến hành hô hấp nhân tạo.
Hà hơi thổi ngạt, ép tim ngoài lồng ngực.
Nếu bạn chưa từng được học cách hô hấp nhân tạo thì không nên làm.
Mà đề nghị những người đi cùng, ai biết thì hãy thực hiện.
Hoặc bạn có thể gọi 115 yêu cầu hướng dẫn cho đến khi đội cấp cứu đến.
Nếu nạn nhân trong tình trạng hôn mê và mũi miệng có nhiều máu, chất nôn.
Nhẹ nhàng nghiêng đầu nạn nhân về một bên.
Phòng khi máu và chất nôn tràn vào đường thở.
Tìm và băng bó cầm máu các vết thương.
Chảy máu là nguyên nhân chính gây ra tình trạng sốc.
Do đó hãy tìm mọi cách phải cầm máu cho nạn nhân.
Dùng miếng vải sạch gấp thành nhiều lớp, đặt lên miệng vết thương.
Nếu nạn nhân tỉnh táo và họ dùng tay ép chặt miếng vải đó.
Như vậy, bạn cũng sẽ có thời gian sơ cứu cho những nạn nhân khác nặng hơn.
Khi miếng vải thấm nhiều máu, không nên bỏ ra để thay thế vải khác.
Mà đệm thêm lớp vải và quấn thêm nhiều vòng băng. Chú ý trong trường hợp.
Với nạn nhân hoặc máu của nạn nhân, tốt nhất nên có sự cách ly bằng cách hãy đeo găng tay cao su, túi ni lông.
Hoặc các vật liệu không thấm nước khác. Với nạn nhân bị sốc, hãy đặt họ nằm xuống, nới lỏng quần áo, nâng cao hai chân lên quá đầu.
Và trong trường hợp không bị ảnh hưởng đến cuộc sống và vết thương.
Nếu trời lạnh, hãy ủ ấm bằng cách đắp chăn hoặc áo lên người nạn nhân.
Động viên chấn an người gặp nạn cũng đóng vai trò rất quan trọng.
Giúp nạn nhân đỡ lo âu và không hoảng loạn.
Về cách di chuyển bệnh nhân, nếu người bị nạn mắc kẹt ở trong ô tô.
Họ rất dễ bị gãy xương, chấn thương cột sống, đặc biệt là cột sống cổ.
Trong trường hợp này, không nên di chuyển mà để nạn nhân bất động.
Nếu di chuyển, tổn thương của họ sẽ trở nên trầm trọng hơn.
Dễ gây sốc, nguy hiểm đến tính mạng.
Khi có tình huống nguy hiểm tại hiện trường.
Ví dụ có nguy cơ chập điện, cháy nổ, buộc phải di chuyển nạn nhân ra khỏi hiện trường.
Trong khi di chuyển nạn nhân, hãy cố gắng tránh những động tác như xoắn vặn, gập cổ, gập người.
Tốt nhất là có nhiều người hỗ trợ để giữ thẳng lưng, cổ và chân nạn nhân trong quá trình di chuyển.
Trong trường hợp nếu nạn nhân bị gãy xương chi, gây biến dạng, gập góc.
Cố gắng giữ nguyên tư thế biến dạng khi di chuyển.
Khi di chuyển nạn nhân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Trong điều kiện nào đó nền đất, bãi cỏ nên kéo hơn là bế.
Tốt nhất để kéo nạn nhân là hãy túm cổ áo hoặc ống quần.
Tiến sĩ bác sĩ Dương Đình Toản khuyên cáo.
Không nên di chuyển nạn nhân hoặc vận chuyển nạn nhân đi cấp cứu bằng xe máy, xe đạp hoặc cõng trên lưng.
Đặc biệt, không có lấy những vật sắc nhọn găm sâu vào cơ thể nạn nhân, đặc biệt là bụng, ngực, đầu.
Các động tác hỗ trợ sơ cứu phải hết sức cẩn trọng để ngăn ngừa những tổn thương thứ phát.
Khiến cho tình trạng nạn nhân trở nên nặng hơn.
Nếu cần thiết, hãy tiến hành sơ cứu cấp cứu ngay, ép tim, thổi ngạt hoặc chỉ thổi ngạt để hỗ trợ sự sống.
Hay dựa trên những ưu tiên của chấn thương đã đánh giá từ trước để thực hiện sơ cấp cứu.
Nếu cần, hãy hỗ trợ nạn nhân, người thân và những người xung quanh.
Điều này bao gồm cả việc thông báo cho nạn nhân gia đình của họ về những gì bạn đang thực hiện.
Về kế hoạch của bạn để họ cảm thấy an tâm và tin tưởng.
Chuẩn bị trong quá trình vận chuyển nạn nhân đến cơ sở y tế.
Sơ cứu là một bước rất quan trọng trong quá trình cứu sống nạn nhân và trong các vụ tai nạn thiên tai.
Việc nắm chắc các bước sơ cứu ban đầu và tiến hành đúng bước là một điều rất quan trọng.
Nhằm tránh xảy ra những sai sót trong quá trình cấp cứu.